Liên quan tới việc ba nước Liên minh châu Âu EU là Ba Lan, Hungary và Slovakia cấm vận hàng nông sản của Ukraine.
Ukraine mới đây thông báo có thể rút đơn khiếu nại ở Tổ chức Thương mại Thế giới WTO nếu ba nước này cam kết không áp dụng các biện pháp hạn chế hàng hóa trong tương lai.
Bộ Kinh tế và Thương mại Ukraine nhấn mạnh các lệnh hạn chế đơn phương của ba nước trên là bất hợp pháp và không thỏa đáng.
Bộ này cũng cho rằng việc đệ đơn kiện lên WTO là bước đi phù hợp, đồng thời khẳng định chỉ khi ba nước đảm bảo không có những hạn chế như vậy trong tương lai, Kiev mới tuyên bố tranh chấp đã được giải quyết.
Hôm 15 tháng 9 vừa qua, lệnh cấm nhập khẩu của Ủy ban châu EC đối với lúa mì, ngô, hạt cải, dầu và hướng dương của Ukraine sang Bulgaria, Hungary, Ba Lan, Slovakia và Rumani đã hết hạn.
Và EC đã dỡ bỏ các hạn chế tạm thời áp đặt với ngũ cốc của Ukraine.
Mặc dù vậy, Ba Lan, Hungary và Slovakia.
Vẫn quyết định đưa ra các hạn chế đơn phương đối với việc nhập khẩu ngũ cốc từ Ukraine, lấy lý do vì bảo vệ thị trường trong nước.